Hôm qua ngày 30 tháng 5, Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh đã tổ chức gặp mặt các doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp Việt kiều đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia.
Qua đó nhằm trao đổi thông tin, tìm biện pháp nâng cao hiệu quả hoạt động của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia.
Tại buổi gặp mặt, Đại sứ Vũ Quang Minh đã thông báo tóm tắt với các doanh nghiệp về kết quả hội nghị Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia lần thứ 16.
Trong đó nhấn mạnh những kết quả có liên quan tới hoạt động đầu tư kinh doanh của các doanh nghiệp Việt Nam vào thị trường Campuchia.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp, nhiều ý kiến đề xuất các doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia nên tăng cường giúp đỡ lẫn nhau thông qua những biện pháp như sử dụng dịch vụ của nhau với giá ưu đãi, chia sẻ thông tin, cơ sở dữ liệu khách hàng.
Theo Đại sứ Vũ Quang Minh, các doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia nên sớm cùng nhau thành lập một hiệp hội, đăng ký hoạt động tại Campuchia.
Với tư cách một pháp nhân, qua đó góp phần bảo vệ quyền lợi cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia.